Hà Nội yêu cầu lực lượng chức năng siết chặt kiểm soát tại 23 chốt vào thành phố, kể cả xe công vụ, xe cứu thương, xe luồng xanh.
Việc này nhằm xử lý nghiêm các trường hợp lợi dụng xe ưu tiên để đưa người vào thành phố không đúng quy định.
Trước đó, các lực lượng chức năng đã phát hiện có hiện tượng lợi dụng thẻ luồng xanh, lợi dụng xe cứu thương, xe cứu hộ cứu nạn.
Để đưa người từ tỉnh, đặc biệt là ở những tỉnh đang có dịch, đang phải giãn cách theo nguyên tắc chỉ thị 16 của thành phố.
Và đây là hành vi rất nguy hiểm, vi phạm nguyên tắc các quy định phòng dịch.
Thường trực Thành ủy cũng đề nghị tiếp tục triển khai các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Trong đợt giãn cách xã hội vào dịp lễ kỷ niệm Quốc khánh mùng 2 tháng 9, tuyệt đối không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Chủ động xây dựng phương án cao hơn về bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, tổ chức diễn tập.
Các phương án tham mưu đề xuất Bộ Công an, Bộ Quốc phòng trong việc phối hợp triển khai các phương án đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô.